Mặc dù có hệ thống sông ngòi dày đặc, thế nhưng vận tải thủy nội địa của nước ta đang gặp rất nhiều khó khăn về hạ tầng, kết nối vận tải với các loại hình giao thông khác, đặc biệt là do tỷ trọng đầu tư thấp cho hạ tầng dẫn đến sức cạnh tranh kém.
Dù đã có nhiều giải pháp tháo gỡ trong thời gian qua, thế nhưng do còn manh mún và rời rạc nên phát triển vận tải thủy nội địa vẫn còn luẩn quẩn.
Đây là tuyến đường thủy nội địa Việt Trì Hải Phòng qua khu vực Hạc Trì, Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Được xem là tuyến đường thủy quan trọng bậc nhất phía Bắc, thế nhưng do hạ tầng và luồng tuyến còn nhiều bất cập, nhất là thời tiết lũ lụt mùa mưa bão hoặc bị cạn dòng mùa khô.
Đặc biệt tại cầu Hạc Trì mới và cầu Việt Trì cũ đã có những thay đổi thiết kế, làm thay đổi cả luồng tuyến, gây nguy hiểm cho tàu thuyền qua lại.
Dòng chảy qua khu vực này, nó dòng chảy xiên.
Các phương tiện đi qua cái cụm cầu Hạc Trì Việt Trì này là đều đi theo hình chữ S.
Ngoài ra cái trụ cầu của cầu mới xây lại nằm đúng vào cái khoang thông thuyền của cái cầu cũ.
Chính vì thế đây là một cái bất cập lớn ảnh hưởng đến cái việc mà đi lại của các cái phương tiện qua khu vực này.
Tổng thời gian mà cả mùa cạn và mùa lũ thì nó kéo dài khoảng từ 2 tháng đến 2 tháng rưỡi.
Đơn vị sẽ là không vận hành được.
Hoặc vận hành cầm chừng, hoặc có thể vào mùa cạn đấy bắt buộc là phải giảm tải đi bằng 1/2 hoặc là 1/3 mớn cho phép.
Đây là tuyến thủy nội địa sông Đào Hạ Lý trong khu vực Hải Phòng, Thái Bình.
Dù rất thuận lợi cho vận tải thủy, thế nhưng với hàng loạt cầu bắc qua sông có tĩnh không thấp.
Đã không cho phép nhiều tàu thuyền qua lại bởi sự an toàn.
Các chiều cao tính không ở trên tuyến này thì không đồng đều.
Đặc biệt có cầu đường sắt.
Bắc qua đường sắt Tam Bạc có chiều cao tĩnh không 3,2 m và chiều rộng khoang thông thuyền có 27 m.
Dù sản lượng vận tải hàng hóa đường thủy trong năm 2017 đạt trên 249 triệu tấn, tăng 7,5% so với trước.
Tuy nhiên, vận tải đường thủy vẫn mới chỉ đạt mức 18% thị phần vận tải hàng hóa toàn ngành giao thông vận tải.
Tại buổi tọa đàm tháo gỡ nút thắt hạ tầng, thúc đẩy phát triển giao thông đường thủy, lãnh đạo Bộ Giao thông Vận tải cũng như các đơn vị liên quan.
Đã nhìn nhận những yếu kém về hạ tầng, nhất là hạ tầng về luồng tuyến, hệ thống đường kết nối sau cảng.
Ngoài việc phải sử dụng vốn ngân sách thì hiện nay ngành giao thông đang kêu gọi đầu tư xã hội hóa.
Tuy nhiên, đây là việc làm rất khó.
Đây là một cái bài toán rất là thách thức đối với cái tư nhân.
Do đó nhà nước cần phải có những chính sách hỗ trợ về tiếp cận vốn vay, về ưu đãi thuế, về ưu đãi lãi suất.
Và các cơ chế tài chính khác.
Tư nhân mạnh dạn đầu tư vào hệ thống này.
Thậm chí chúng tôi cũng mạnh dạn đề xuất là nhà nước đối với các cảng bến đầu mối.
Nhà nước cần phải bỏ tham gia với hình thức PPP, bỏ một cái nguồn vốn nhất định để khẳng định cái sự bền vững của cái đầu tư.
Lúc đó mới thu hút được cái nhà đầu tư tư nhân vào.
Lãnh đạo Bộ Giao thông Vận tải cũng nhấn mạnh dù vận tải đường thủy đang yếu kém.
Nhưng phải nhìn nhận rằng chưa có sự vào cuộc quyết liệt của các địa phương.
Trong số 63 tỉnh thành mới chỉ có 15 tỉnh quy hoạch đường thủy nội địa.
Còn lại các tỉnh chưa làm quy hoạch cảng biển, chủ yếu là cảng biển tự phát hoặc trái phép.
Chính vì buông lỏng quản lý như vậy nên để kêu gọi được đầu tư đúng nghĩa rất khó.
Doanh nghiệp đầu tư đàng hoàng không thể cạnh tranh nổi với những doanh nghiệp làm chui.